Trên địa bàn tỉnh Nghệ An được cách ly điều trị do nghi ngờ nhiễm dịch bệnh nCoV. Trước đó, bệnh nhân nữ 42 tuổi, trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, làm công nhân cho một công ty giày da tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, trở về quê ăn Tết và có triệu chứng ho sốt và khó thở.
Ngay sau đó, bệnh nhân này đã được cách ly đặc biệt.
Trước tình trạng nhiều cửa hàng kinh doanh thuốc, vật tư y tế lợi dụng dịch bệnh do nCoV gây ra đã tự ý tăng giá khẩu trang, nước sát khuẩn trong những ngày gần đây.
Vào sáng nay, đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Kiểm tra 6 cơ sở kinh doanh mặt hàng khẩu trang y tế tại Trung tâm Phối hợp Dược phẩm và Trang thiết bị Y tế HAPU, số 1 Nguyễn Huy Tưởng, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hầu hết các cơ sở kinh doanh không niêm yết giá, bước đầu có dấu hiệu găm giữ hàng hóa.
Đội quản lý thị trường số 1 đã lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi kinh doanh không niêm yết giá.
Đồng thời yêu cầu các cơ sở kinh doanh phải niêm yết giá, bán số khẩu trang hiện có.
Cho khách hàng cần mua theo đúng giá đã niêm yết.
Hàng hóa phải có đầy đủ chứng từ nguồn gốc để đảm bảo chất lượng.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 1, do mâu thuẫn trong đánh bạc tại khu vực vườn nhãn thuộc ấp 5.
Xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp Hcm. Đối tượng Lê Quốc Tuấn, hay được gọi là Tuấn Khỉ.
Sinh ngày 2 tháng 11 năm 1987, trú tại ấp 5, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp hcm.
Đã sử dụng súng AK bắn làm 4 người chết và một người bị thương rồi bỏ trốn.
Quá trình bỏ trốn, Tuấn đã cướp hai chiếc xe gắn máy và tiếp tục bắn làm một người chết và hai người khác bị thương.
Ngày 30 tháng 1 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã.
Đối với Lê Quốc Tuấn về các hành vi giết người, cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đặc điểm đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Nặng khoảng 69 kg.
Da hơi ngăm đen.
Tóc đen hớt cao.
Sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu mày trái.
Sống mũi cao.
Nói giọng miền Nam.
Khi bỏ trốn, đối tượng mang theo một súng AK dạng báng xếp.
Đặc điểm vật chứng cần truy tìm.
Xe gắn máy hiệu Novo V màu đỏ đen.
Biển số 59 i 2.
Xe gắn máy hiệu Way màu xanh.
biển số năm mươi chín i hai ba mươi nghìn một trăm chín mươi tám
9x2 59512.
Để phối hợp truy bắt đối tượng, lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ.
Và giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thông báo nội dung vụ án, đặc điểm đối tượng và vật chứng cần truy tìm.
Đến các đơn vị trực thuộc và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, công tác quản lý địa bàn, quản lý tạm trú tạm vắng, quản lý xuất nhập cảnh.
Triển khai đồng bộ các lực lượng, phương tiện, biện pháp nghiệp vụ để kịp thời nắm tình hình liên quan đến đối tượng và vật chứng.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng và các cơ quan đơn vị ngoài ngành công an để phát hiện và truy bắt đối tượng.
Thông báo và vận động nhân dân nâng cao cảnh giác phòng ngừa tội phạm.
Nếu phát hiện thông tin liên quan, đề nghị thông báo đến Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Đăng Nam.
Số điện thoại.
Và đồng chí Lê Ngọc Phương.
Số điện thoại 0903 005 261.
Để phối hợp.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.